Mặc dù trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra không ít vụ nổ bom đạn từ việc thu mua phế liệu.
Tuy nhiên hiện nay nhiều cơ sở thu mua còn quá chủ quan, coi thường tính mạng của chính mình và người khác.
Sẵn sàng thu mua tàng trữ trái phép bom đạn có nguy cơ gây nổ cao.
Mặc dù cơ quan chức năng thường xuyên tuyên truyền, kiểm tra việc nghiêm cấm thu mua vật liệu nổ.
Tuy nhiên qua kiểm tra của cơ quan công an, phát hiện cơ sở thu mua phế liệu của vợ chồng bà Trần Thị Lê.
Ở xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, chứa nhiều đầu đạn cối và quả đạn 105 ly chưa nổ.
Chỉ cần cháy nổ thì sẽ xảy ra hậu quả khôn lường.
Tại Quảng Ngãi, nhiều cơ sở thu mua phế liệu vẫn lén lút thu mua các loại vật liệu nổ như bom, đạn còn sót lại sau chiến tranh.
Đa số chúng được người dân tìm thấy trong quá trình làm nương rẫy.
Hoặc đi giả phá.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp truy nã tội phạm trước, trong và sau Tết.
Công an Quảng Ngãi đẩy mạnh kiểm tra, tuyên truyền về mối nguy hiểm tiềm ẩn của vũ khí, vật liệu nổ, bom mìn.
Và ra soát toàn bộ cơ sở kinh doanh phế liệu để tuyên truyền cho người kinh doanh hiểu mức độ nguy hiểm để phòng tránh.
Qua công tác kiểm tra này, phòng cảnh sát quản lý chính về trật tự xã hội cũng như lực lượng công an toàn tỉnh.
Sẽ hướng dẫn, nhắc nhở.
Làm cho các chủ cơ sở thấy được tác hại của việc thu mua các loại phế liệu phế phẩm.
Có liên quan đến bom mìn đạn và các cái chất nổ này.
Không có cam kết không mua các loại phế liệu phế phẩm này.
Có thể là dẫn đến nguy hại đối với gia đình và xã hội.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có hàng trăm điểm thu mua phế liệu.
Phần lớn đều chật trội, tạm bỡ.
Và các hoạt động phân loại, cắt cưa của chủ phế liệu.
Diễn ra hoàn toàn bằng phương pháp thủ công.
Có một thực tế là cả người mua lẫn người bán phế liệu chiến tranh.
Đều thiếu kiến thức về vật liệu nổ.
Một số cơ sở lại nằm trong khu dân cư nên tiềm mẩn nhiều hiểm họa.